Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy nhà dân trên phố Phạm Ngọc Thạch, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vào rạng sáng ngày hôm qua.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn.
Và yêu cầu các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời gia đình người bị nạn, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Và khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm của tập thể cá nhân trong công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy đối với địa bàn xảy ra vụ cháy.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục.
Kiến thức kỹ năng pháp luật về phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là các biện pháp giải pháp thoát nạn.
Cứu người để các tổ chức doanh nghiệp và nhân dân được biết tự giác thực hiện, tăng cường kiểm tra rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn.
Nhất là các khu nhà cao tầng, hộ gia đình, khu vực có đông dân cư sinh sống, khu công nghiệp, chợ, cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí.
Để kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý các vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy theo quy định.